Liên quan đến vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm phạm tội sử dụng mạng Internet.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn.
Rửa tiền và lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ do Công an tỉnh Phú Thọ triệt phá vào năm hai nghìn mười ba.
Quá trình đấu tranh mở rộng vụ án, Công an tỉnh Phú Thọ đã chuyển vụ án cho Công an tỉnh Hưng Yên.
Và công an một số tỉnh thành phố có liên quan để tiếp tục điều tra giai đoạn hai.
Sau khi tiến hành xác minh, điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 13 đối tượng cùng chú tại tỉnh Hưng Yên về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó có 9 đối tượng là các đại lý cấp 2 bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc, gồm Đỗ Ngọc Trường.
Ngô Văn Tuân, Tạ Hoàng Khương, Nguyễn Văn Tuân, Phạm Quang Đại, Nguyễn Văn Tuấn.
Cáp Tuấn Quang, Đỗ Bá Cường, Nguyễn Văn Sang.
Theo tài liệu điều tra, trong giai đoạn năm 2015, 2017, các bị can trên đã liên hệ, trao đổi.
Thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng rigvip club để nhận làm đại lý cấp 2.
Và các đối tượng này tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán tiền ảo trên hệ thống cho nhiều tài khoản đánh bạc.
Để hưởng phần trăm tranh lệch và số tiền giao dịch qua các đại lý này lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lò Văn Dinh, chú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên vừa bị phát hiện và bắt quả tang cùng với tang vật là 4 bánh heroin có trọng lượng 1,4 kg.
Phát hiện tại ngôi nhà ven đường dân sinh có một số đối tượng tụ tập nghi có biểu hiện hoạt động tội phạm với ma túy.
Tổ công tác của công an tỉnh Điện Biên đã tiến hành tiếp cận ngôi nhà để tiến hành kiểm tra.
Ngay khi thấy lực lượng công an, hai đối tượng đã bỏ chạy về hướng chợ trung tâm xã Búng Lao.
Lực lượng chức năng tiếp tục đi sâu vào trong nhà thì phát hiện đối tượng Lò Văn Dinh.
Đang định bỏ chạy, bên cạnh có bốn bánh heroin trên mặt sàn.
Tổ công tác đã khống chế và đưa đối tượng cùng tang vật về trụ sở công an để tiến hành điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Dinh khai số heroin trên được mua của một người không quen biết tại khu vực biên giới Việt Lào mang về bán kiếm lời.
Vào ngày 7 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Vân, trú tại huyện.
Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, vào khoảng tháng 8 năm 2021, Nguyễn Thị Quỳnh Phương, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Có nhu cầu xin việc làm cho em gái.
Nguyễn Thị Vân đã đưa ra thông tin về việc hiện tại cảng hàng không Đồng Hới đang có nhu cầu tuyển người.
Và giới thiệu có nhiều mối quan hệ, có khả năng tác động xin được việc làm tại cảng hàng không Đồng Hới.
Và hứa hẹn trong thời hạn 5 tháng sẽ có quyết định đi làm.
Tin là thật nên từ tháng 8 2021 đến tháng 11 năm 2021, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của Vân.
Tổng số tiền đã chuyển là 767 triệu đồng.
Tuy nhiên trong quá trình này Vân không thực hiện xin việc như đã cam kết.
Biết đã bị lừa nên chị Phương nhiều lần thúc giục lấy lại tiền nhưng Vân không trả và tiếp tục nêu lý do để trì hoãn.
Ngoài ra, cùng với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Vân đã chiếm đoạt của một người phụ nữ khác trú tại huyện Quảng Ninh số tiền 470 triệu đồng.
Thấy đôi nam nữ ngồi ven sông Hàn, hai đối tượng Nguyễn Văn Hoàng, trú tại quận Hải Châu và Nguyễn Trần Bình Quý.
Trú tại quận Liên Triểu đã áp sát cướp giật điện thoại để trên ghế đá rồi bỏ chạy nhưng bị lực lượng 911 truy đuổi và hạ gục.
Sáng nay thì lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng bàn giao hai đối tượng cho công an quận Hải Châu để xử lý theo quy định.
Trước đó vào khuya ngày 5 tháng 6, một đôi nam nữ ở ghế đá đường Như Nguyệt, thành phố Đà Nẵng, ven sông Hàn.
Nguyễn Văn Hoàng áp sát, giật chiếc điện thoại đang để trên ghế đá rồi chạy ra xe máy do Nguyễn Trần Bình Quý đang chờ sẵn.
Lúc này tổ công tác số 1 lực lượng 911 làm nhiệm vụ tuần tra phát hiện sự việc đã khống chế được Hoàng.
Tiếp tục truy đuổi đến cầu Thuận Phước thì hạ gục, bắt giữ Quý khi thanh niên này đang chống đối lực lượng.
Theo hồ sơ thì cả hai đã có 4 tiền án trộm cắp và cướp tài sản, cố ý gây thương tích, quen biết nhau khi cùng thụ án tại trại giam.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa truy xét bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lê Thị Chơi và Lê Thị Phương Mai cùng chú tại thành phố Huế.
Trước đó hai đối tượng biết một người phụ nữ ở tại đường Xuân 68, phường Thuận Lộc, tp Huế.
Ở một mình và có nhiều tài sản nên đã bàng bạc để vào trộm cắp.
Chơi giả vờ vào nhà mua lá chuối rồi cùng nạn nhân ra phía sau nhà.
Trong lúc đó thì Mai đột nhập vào trộm cắp nhiều dây chuyền, lắc tay, bông tai, nhẫn và 20.300 đô la Mỹ.
Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam vừa di lý đối tượng Ngô Đức Cường, chú ở xã Nhân Chính.
Huyện Lý Nhân ở tỉnh Đồng Nai về công an huyện theo quyết định truy nã của công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào tháng 3.
Năm 2018, Cường cùng một đối tượng rủ nhau đi trộm cắp dây điện, dạng dây thông tin ở khu vực chợ chủ thuộc địa phận huyện Bình Lục thì bị phát hiện.
Sau khi gây án, Cường bỏ trốn vào miền Nam sinh sống và đến ngày 6 tháng 6 năm 2022, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an phát hiện và bắt được đối tượng Cường khi đang lẩn trốn tại khu vực xã An Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Hiện công an huyện Lý Nhân đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Bình Lục để xử lý theo thẩm quyền.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Những tin tức mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online cập nhật được phát sóng vào lúc 15 h.
An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục trong giây lát.
Trú tại thị xã An Nhơn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Do mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc, Vương đã huy động 13 đối tượng.
Mang theo hung khí đến gặp Nguyễn Minh Sang để giải quyết.
Trong lúc nói chuyện, Vương bất ngờ dùng kiếm đâm chém Sang nhiều nhát khiến nạn nhân chết ngay tại chỗ.
Ngay sau đó nhóm của Vương tiếp tục truy đuổi và dùng hung khí chém gây thương tích hai người khác đi cùng Nguyễn Minh Sang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Hồng Vương và các đối tượng có liên quan theo quy định.
Tội phạm xâm phạm sở hữu như là cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã và đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Không đơn thuần là những vụ mang tính chất tự phát mà thời gian qua có những vụ đối tượng gây án chủ động gian dựng để tìm cơ hội ra tay.
Những tình huống bất ngờ khiến nạn nhân không kịp trở tay.
Quý vị hãy cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đồng Nai để cùng nâng cao cảnh giác.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, muốn có tiền tiêu xài nên ngày 9 tháng 4.
Nguyễn Nam Thuận, quê tỉnh Cà Mau đã nghi ra cách giả vờ đặt mua một chiếc nhẫn có giá hơn 95,3 triệu đồng.
Qua trang mua bán hàng trực tuyến của công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
Ngày 12 tháng 4, Nguyễn Trọng Liên, trú tại tp Hcm và anh Nguyễn Đức Lợi, quê tỉnh Bình Định đi giao hàng.
Lúc này, Thuận hẹn người giao hàng đến một đường hẻm gần khu vực sân bóng xã Phước Thiền.
Lợi dụng lúc anh Lợi không để ý, đối tượng này rút dao thủ sẵn trong người ra, đâm một nhát vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên đang giằng co thì lực lượng tuần tra công an huyện Nhơn Trạch đã có mặt để khống chế đối tượng.
Bên giao hàng điện cho em đi ra lấy hàng, em có chỉ họ tới chỗ của em là bên sân vận động Phước Thiền để nhận hàng.
Khi em nhận hàng thì em bảo họ là phải khui hàng cho em kiểm tra. Khi kiểm tra xong rồi em có dùng một con dao.
Giấu sau túi quần sẵn rồi vung về một anh khiến anh đấy bị thương ở cổ.
Trước đó, Đoàn Thanh Hải, chú tỉnh Đồng Nai ra bán chiếc xe máy trên mạng xã hội với mục đích tạo ra một cuộc mua bán để cướp tài sản.
Từ thông tin giao bán xe của Hải, ngày mười tháng 2, hai anh Nguyễn Văn Phát và Trần Tuấn Mỹ.
Cùng chú tỉnh Bình Dương đã liên hệ để mua xe với giá 7 triệu đồng thì đối tượng tiếp tục điều nạn nhân đi nhiều chỗ.
Rồi dùng dao uy hiếp để cướp chiếc xe vừa bán, rồi nhanh chân tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng tuần tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Lúc bán xong thì em kêu hai người đấy đi chung em về phòng của Tuấn để lấy bẩn.
Thì lúc về tới phòng Tuấn ấy, thì em vô gọi Tuấn và kêu Tuấn đi lấy bửng dùm cho hai người mua xe.
Lúc em đi ra, em Tuấn đi ra thì có lời qua tiếng lại với cả người mua xe, thì trong lúc bực tức em có rút con dao vào ngay gác ba xe.
Và hai người mua xe Hoàng bỏ chạy.
Phối hợp với các ban ngành, các lực lượng công an địa phương là tuyên truyền, đưa ra những cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các tội phạm và đưa ra những cái.
Hành vi nguy hiểm của các đối tượng này để cảnh báo, để cùng với người dân là tham gia vào hoạt động là phòng ngừa tội phạm.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức tuần tra, mật phục, ngăn chặn những hành vi vi phạm.
Thứ ba là quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, đưa vào các băng nhóm có nghi vấn.
Cùng tập trung để đấu tranh làm rõ.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt của các loại tội phạm, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác và chủ động phòng ngừa tội phạm, tránh tạo cơ hội cho các đối tượng tội phạm gây án.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng là Cù Đình Triều và Kiều Anh Huy cùng trú tại thành phố Vũng Tàu vừa bị công an phường 12 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Tháng 6, nhân viên công ty Phú Vĩnh An khi đến làm việc thì phát hiện container của mình để trên bãi đất cạnh công ty bị cậy cửa.
Mất trộm 7 dàn lạnh và 7 dàn nóng của bộ máy lạnh, tổng trị giá hơn 81 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan công an đã trích xuất camera an ninh, nhanh chóng xác định được các đối tượng trộm cắp tài sản là Cù Đình Triều và Kiều Anh Huy và đưa về trụ sở làm việc.
Hai đối tượng khai nhận đã cậy cửa container để lấy trộm tài sản, sau đó dùng xe máy vận chuyển tài sản.
Cắp được về phường 12. Được biết Kiều Anh Huy có một tiền án tội cướp tài sản và một tiền án cố ý gây thương tích, Cù Đình Triều một tiền án về tội cướp tài sản.